Tại Hà Nội, các chuyên gia và bác sĩ của Bệnh viện Mắt Hà Nội 2 đã chia sẻ về những vấn đề liên quan đến bệnh mắt trẻ em hiện nay và công nghệ hiện đại trong phẫu thuật tật khúc xạ.
Theo các chuyên gia, trong số những vấn đề về mắt ở trẻ em, tật khúc xạ vẫn là vấn đề thường gặp nhất.
Hiện nay, phẫu thuật tật khúc xạ đang trở thành một trong những loại phẫu thuật phổ biến với tỷ lệ bệnh nhân có nhu cầu điều trị khá lớn.
Nhất là đối tượng thanh niên và những người đi làm nhưng không muốn phụ thuộc vào cặp kính cận.
Ra đời được gần 30 năm, đến thời điểm hiện tại, công nghệ phẫu thuật tật khúc xạ đã đạt đến mức độ chính xác, an toàn cao.
Ở Việt Nam, các thiết bị phẫu thuật tật khúc xạ tiên tiến nhất trên thế giới cũng đã được đưa vào sử dụng để điều trị cho bệnh nhân.
Điển hình là hệ thống phẫu thuật Visumax giúp cho các bác sĩ phẫu thuật với các vết mổ rất nhỏ.
Làm giảm tối đa các biến chứng và tác dụng phụ, mang lại sự an toàn cho bệnh nhân.